Bởi quá khứ chỉ là tấm gương phản chiếu để ta soi lại bản thân mình.
Hiện tại mới là thứ định nghĩa lên mỗi con người.
Còn những gì của quá khứ đã là chuyện của ngày hôm qua.